Trong những ngày cận Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, sáng ngày 16 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì một buổi làm việc đột xuất cùng các bộ ngành có liên quan.
Nhằm tìm kiếm các giải pháp tức thời để giải quyết tình trạng này.
Chỉ đạo buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Những ngày gần đây tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang gây bức xúc rất lớn cho người dân.
Theo Thủ tướng thì để xử lý vấn đề này không phải thuần túy là nhà nước bỏ hàng chục tỷ đồng.
Trong điều kiện ngân sách đang hết sức hạn hẹp, mà là giải pháp huy động nguồn lực từ nhiều phía.
Từ nguồn lực xã hội hóa, nguồn lực của địa phương và đồng thời áp dụng cả những biện pháp vận động nhân dân.
Chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ.
Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chịu trách nhiệm toàn diện về việc lựa chọn nhà thầu.
Đủ năng lực và kinh nghiệm, đồng thời chỉ đạo thực hiện chặt chẽ, tiết kiệm, không để thất thoát lãng phí.
Tiêu cực, đảm bảo tuyệt đối an toàn giao thông trong cả quá trình thi công và khai thác và đáp ứng yêu cầu.
Về chất lượng, tiến độ, hiệu quả công trình đúng các quy định hiện hành.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, các nguyên nhân cơ bản gây ùn tắc giao thông tại Hà Nội là do kết cấu.
Hạ tầng giao thông đã được đầu tư nhưng chưa đồng bộ, hoàn chỉnh kết nối hạ tầng khung theo quy hoạch.
Đặc biệt, phương tiện giao thông cá nhân tăng nhanh, xe máy tăng trung bình là 7,66% một năm, ô tô các loại tăng.
Trung bình là 12,9% một năm. Trong khi đó, tốc độ phát triển hạ tầng giao thông của thành phố đạt ở mức bình quân 3,9.
Một năm. Bộ Xây dựng kiến nghị Hà Nội kiểm soát chặt chẽ hơn nữa dân số và tổ chức phân bổ.
Kiểm soát không gian quy hoạch có vấn đề với dày đặc các cơ quan trụ sở trong lòng thành phố.
Chưa giải quyết tốt bài toán nén dân số đi đôi với giải quyết hạ tầng. Tỷ lệ đất cho giao thông yếu kém.
Thiếu trầm trọng hệ thống giao thông ngầm và trên cao. Bộ Xây dựng kiến nghị thành phố bố trí đủ đất.
Cho giao thông trong mọi loại quy hoạch. Trước mắt, rà soát các dự án xây dựng chung cư cao tầng.
Nội đô, hết sức kiên quyết hạn chế các phương tiện giao thông cá nhân. Đây là bài học của thủ đô Hà Nội.
Đối với các tỉnh, thành phố khác trong quá trình phát triển, cần có cơ chế đặc thù, nhất là chỉ định thầu.
Để triển khai các dự án hạ tầng. Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đề nghị.
Cần ưu tiên giải pháp metro cho Hà Nội, dồn lực cho Hà Nội để làm metro. Tán thành phân cấp ủy quyền.
Cho thành phố gắn với kiểm tra giám sát và trách nhiệm của người đứng đầu.